Thưa quý vị, tính đến chiều ngày 8 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng phát hiện 7 ca dương tính mới với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số toàn tỉnh có 99 ca Covid-19.
Ca nhiễm Covid-19 mới phát hiện này liên quan đến chùm ca bệnh tại công ty sợi Đà Lạt.
Tất cả 7 ca Covid-19 mới đều đã được cách ly từ trước.
Tại khu phong tỏa hai xã Trạm Hành và Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Kế đến là công ty Thanh Bình Xanh, ngoài ba lái xe dương tính.
Thì lái xe đã lây nhiễm cho ba ca ngoài cộng đồng tại thành phố Đà Lạt.
Gồm một người lái xe ôm công nghệ 42 tuổi, một bệnh nhân nữ 21 tuổi và một bảo vệ 29 tuổi.
Cả ba ca này vừa được công bố mắc Covid-19 vào sáng ngày 7 tháng 8.
Đến thời điểm này, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận có 99 ca bệnh COVID-19.
Trong đó 79 ca đang cách ly điều trị và 20 ca đã xuất viện.
Có 1.941 trường hợp đang cách ly tập trung, 2.160 trường hợp cách ly tại nhà.